Tại Hà Nội, Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm đã tổ chức lễ khai mạc.
Và trao giải Festival Mỹ thuật trẻ lần thứ 5 năm 2000.
Sự kiện này dành cho các nghệ sĩ trẻ là công dân Việt Nam từ 18 đến 35 tuổi.
Và được tổ chức định kỳ 3 năm một lần.
Festival năm nay nhận được 365 tác phẩm của gần 200 tác giả trên cả nước tham dự.
Trong đó có 281 tác phẩm hội họa, 42 tác phẩm đồ họa, 38 tác phẩm điêu khắc.
Ba tác phẩm sắp đặt và một tác phẩm bằng video.
Các tác phẩm lần này có sự phong phú về ý tưởng sáng tạo, đa dạng trong hình thức thể hiện.
Về những vấn đề mà xã hội quan tâm như môi trường sống, việc làm.
Đời sống tinh thần văn hóa của thế hệ trẻ trong thời đại công nghệ.
Hội đồng nghệ thuật đã chọn ra 21 tác phẩm xuất sắc nhất để trao giải.
Gồm 2 giải nhất, 4 giải nhì, 6 giải ba và 9 giải khuyến khích.